Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ đón nhận bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới và cờ thi đua của chính phủ.
Sau 7 năm triển khai thực hiện, đến nay huyện Kim Bảng đã hoàn thành các tiêu chí xây dựng và được công nhận là huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Huyện Kim Bảng đặt ra mục tiêu trong thời gian tới là xây dựng huyện nông thôn mới kiểu mẫu, có kinh tế phát triển toàn diện, bền vững.
Kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội theo hướng đồng bộ, hiện đại, gắn với việc phát triển đô thị, dân chủ được phát huy, bản sắc văn hóa được giữ vững.
Môi trường bảo đảm, an ninh được tăng cường, đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân ngày càng được nâng cao, hệ thống chính trị vững mạnh.
Nhân dịp này, huyện Kim Bảng được nhận cờ thi đua của Chính phủ, 5 tập thể và 10 cá nhân đã được nhận bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam.
Vì có thành tích xuất sắc trong phong trào xây dựng nông thôn mới.